Du lịch. Thông qua hỗ trợ đầu tư một số hạ tầng, nguồn nhân lực và công tác xúc tiến, kết nối, Quảng Nam phấn đấu trong vòng 5 năm tới, 100% làng nghề của tỉnh có lao động được đào tạo qua các nghiệp vụ, 100% làng nghề được hỗ trợ công tác quảng bá, xúc tiến du lịch, tham gia các hoạt động quảng bá, giới thiệu sản phẩm tại các hội chợ, triển lãm, festival di sản Quảng Nam.
Làng nghề, làng nghề truyền thống được hỗ trợ và hướng dẫn thực hiện việc bảo vệ môi trường làng nghề theo đúng quy định.
Chuyển sang các tin tức về an ninh trật tự.
Chiều hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước đã tạm giữ hình sự Trương Mạnh Hùng, 30 tuổi.
Và Nguyễn Ngọc Chiến, 21 tuổi, về hành vi trộm cắp tài sản và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Bước đầu xác định khoảng 21 giờ ngày 1 tháng 9, Hùng điều khiển xe mô tô đi ngang qua dãy nhà trọ thuộc khu phố 4, phường Tân Đồng, thị xã Đồng Xoài.
Thì thấy chị Đào Thị Nhàn đi ra ngoài nhưng không đóng cửa phòng.
Hùng đi bộ vào phòng lấy chiếc điện thoại hiệu iPhone 5 để trên nóc tủ lạnh rồi tẩu thoát.
Sau đó Hùng mang chiếc điện thoại đến nhà Chiến và gạ bán cho Chiến.
Tuy nhiên do máy bị khóa nên Chiến không mua. Hùng đã đổi chiếc điện thoại để lấy một cục ma túy đá trị giá 1 triệu đồng của Chiến.
Đến sáng ngày 2 tháng 9, khi Chiến đang mang chiếc điện thoại đi chơi thì bị công an thị xã Đồng Xoài bắt giữ.
Chỉ trong vòng một tháng trở lại đây, tình hình khai thác vận chuyển gỗ với số lượng lớn trái phép ở khu vực giáp ranh biên giới Việt Nam Lào.
Thuộc huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị diễn ra liên tục và có tính chất phức tạp.
Trong tháng 8 và mấy ngày đầu tháng 9, lực lượng kiểm lâm biên phòng tỉnh Quảng Trị đã phát hiện 3 vụ khai thác và vận chuyển gỗ trái phép.
Tại huyện Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị.
Tại hiện trường, lực lượng kiểm lâm và biên phòng đã phát hiện gần 100 mét khối gỗ.
Chủ yếu là xoan rừng và bời lời, quy tròn các loại từ nhóm 3 đến nhóm 6.
Số gỗ này đều được vận chuyển từ Lào về Việt Nam để tiêu thụ.
Qua kiểm tra, những đối tượng vận chuyển đã không chứng minh được nguồn gốc xuất xứ hợp pháp.
Nên các cơ quan chức năng đã lập biên bản thu giữ và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Tin quốc tế.
Ngày 6 tháng 9, lực lượng cứu hộ Malaysia đã tìm thấy thêm 35 thi thể trong vụ lật thuyền xảy ra tại eo biển Malacca hôm 3 tháng 9 vừa qua.
Nâng tổng số người thiệt mạng trong vụ việc lên 50 người.
Các thi thể được tìm thấy cách vị trí thuyền gặp nạn là 8 hải lý, khoảng 15 km.
Cơ quan thực thi luật pháp trên biển của Malaysia cho biết công tác tìm kiếm những người mất tích.
Sẽ được tiếp tục trong 3 ngày tới.
Dựa theo thông tin của 20 người được giải cứu, có khoảng 80 người đã có mặt trên thuyền khi tai nạn xảy ra.
Trong khi sức chứa của thuyền chỉ là từ 10 đến 15 hành khách.
Những người trên thuyền được cho là người di cư Indonesia.
Tuy nhiên, giới chức Malaysia chưa xác định được những người này tìm cách cập bờ vào Malaysia.
Hay tìm cách rời khỏi nước này một cách bất hợp pháp.
Australia ngày hôm nay đã cam kết tiếp nhận những người tị nạn Syria và Iraq.
Cũng như cung cấp hỗ trợ tài chính cho họ.
Động thái được coi là bước ngoặt quan trọng.
Trong chính sách cứng rắn ngăn chặn người di cư mà chính phủ của Thủ tướng Tony Abbott đang áp dụng.
Và nó cũng được đưa ra vào thời điểm châu Âu đang phải đối mặt với một cuộc khủng hoảng di cư vô cùng nghiêm trọng.
Theo thống kê của Bộ Di trú Australia, trong năm 2014, khoảng 5.000 người nhập cư vào quốc gia này là từ Syria và Iraq.
Chính phủ cũng đã có kế hoạch để tiếp nhận thêm những người tị nạn từ hai quốc gia trên lên 19.000 người vào năm 2018 và năm 2019.
Trước đây, Australia đã áp dụng một chiến dịch bảo vệ biên giới gây nhiều tranh cãi.
Nhằm giảm số người tìm đến xứ sở chuột túi bằng thuyền.
Với chiến dịch này, nếu tàu thuyền nào tìm cách vào Australia bất hợp pháp sẽ bị đuổi khỏi vùng biển của nước này.
Và gửi tới trung tâm ở các quốc gia đảo chờ xử lý như Nauru hay Papua New Guinea.
Những ai không có thị thực thì không thể nhập cảnh vào Australia, sau đó họ sẽ được đưa lên tàu quay trở lại nơi xuất phát. Bản tin.